Kính thưa quý vị, lừa bán dự án ma và chiếm đoạt hàng ngàn tỷ đồng của khách hàng.
Bị xử phạt với những bản án nghiêm khắc, vợ chồng Nguyễn Thái Luyện.
Chủ tịch công ty cổ phần địa ốc Alibaba và các đồng phạm ra tòa phúc thẩm.
Tuy nhiên, phiên tòa xét xử phúc thẩm ngày 27 tháng 3 đã phải tạm hoãn.
Do vắng một số luật sư bào chữa cho các bị cáo và một số người bị hại xin vắng mặt.
Phiên tòa được mở do có 15 trên 23 bị cáo cùng nhiều bị hại cá nhân tổ chức.
Là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan kháng cáo.
Trong đó Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Alibaba.
Cùng vợ là Võ Thị Thanh Mai, giám đốc tài chính công ty Alibaba đều có đơn kháng cáo.
Bị cáo Luyện cho rằng mình không phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công ty Alibaba cũng không gian dối khi cung cấp thông tin về các thửa đất để bán cho khách hàng.
Vợ Luyện là bị cáo Mai cũng kháng cáo kêu oan về hai tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, rửa tiền.
Trước đó, trong phiên xét xử, bị cáo này không kêu oan tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mà kêu oan tội rửa tiền.
Tuy nhiên đến nay bị cáo Mai lại kháng cáo kêu oan cả hai tội danh.
Riêng các bị cáo còn lại kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Trước đó, ngày 19 tháng 12 năm 2022, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt bị cáo Luyện.
Mức án tù chung thân.
Bị cáo Mai bị tuyên phạt 30 năm tù về trách nhiệm dân sự và các tài sản kê biên.
Tòa buộc bị cáo Luyện và Mai liên đới chịu trách nhiệm bồi thường cho hơn 4.500 bị hại.
Số tiền hơn 2.400 tỷ đồng.